Đã tiến hành theo dõi, khi đến đường Phạm Văn Đồng thì kịp thời ngăn chặn đối tượng Hùng dùng mã tấu mang theo.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo